Vào chiều ngày 8 tháng 12 tại Hà Nội, Cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển Mekong.
Đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo, cảm nhận và trải nghiệm của người dân về một số biện pháp ứng phó với đại dịch COVID-19 của các cấp chính quyền.
Báo cáo tại hội thảo công bố báo cáo cảm nhận và trải nghiệm của người dân về một số biện pháp ứng phó với đại dịch COVID-19 của các cấp chính quyền.
Cho thấy, trước sự lây lan nhanh chóng của đại dịch COVID-19 trên khắp toàn cầu, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã đưa ra những biện pháp ứng phó mạnh mẽ.
Và xử lý kịp thời để bảo đảm an toàn cho người dân. Khảo sát cho thấy có hơn 89% người dân Việt Nam thể hiện sự tin tưởng, ủng hộ.
Ưu tiên phòng chống dịch bệnh COVID-19 của chính phủ cao hơn nhiều so với các quốc gia khác trên thế giới.
Hơn 97% người trả lời đánh giá nỗ lực ứng phó của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống và kiểm soát COVID-19 là tốt hoặc rất tốt.
Bên cạnh đó, hội thảo cũng đã thảo luận về những khuyến nghị, mong muốn việc chia sẻ thông tin, chính sách về dịch bệnh, quản trị và hành chính công.
Cần được nâng cao hơn nữa chất lượng nhằm củng cố niềm tin của nhân dân, giảm thiểu tác hại của đại dịch COVID-19 lên việc làm và thu nhập của người dân.